Đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đã dẫn đầu đoàn công tác Ban Kinh tế Trung ương đến huyện Châu Thành, An Giang khảo sát.
Làm việc về tình hình thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Báo cáo với đoàn công tác Ban Kinh tế Trung ương, huyện ủy Châu Thành cho biết.
Trong 5 năm qua, doanh số cho vay đạt hơn 289 tỷ đồng với 11.953 lượt khách hàng vay vốn.
Qua đó đã giúp 5.931 lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo có vốn sản xuất kinh doanh.
Góp phần tích cực trong công tác giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Góp phần ngăn chặn tình trạng tín dụng đen trên thị trường.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Triệu Tài Vinh đánh giá cao những kết quả đạt được.
Của huyện Châu Thành trong việc triển khai thực hiện chỉ thị 40, đồng thời đề nghị trong thời gian tới.
Các cấp ủy, chính quyền địa phương tiếp tục làm tốt công tác huy động, quản lý và sử dụng hiệu quả các nguồn vốn.
Đặc biệt cần nhân rộng các mô hình, cách làm hiệu quả trong công tác giảm nghèo.
Và tạo việc làm, từng bước nâng cao đời sống cho người dân.